Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết chương trình phối hợp công tác về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Quản lý tài nguyên và bảo vệ môi trường trong hoạt động sản xuất công nghiệp và thương mại giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến tham dự buổi lễ.
Tại lễ ký kết, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, nhận thức tầm quan trọng của công tác bảo vệ môi trường.
Trong sự nghiệp phát triển bền vững hoạt động công nghiệp và thương mại.
Vừa qua, ngành công thương chủ đạo thực hiện nhiều biện pháp quyết liệt.
Thể hiện rõ quan điểm không đánh đổi môi trường lấy kinh tế.
Còn Bộ Tài nguyên và Môi trường đã nhanh chóng xử lý sự cố ô nhiễm môi trường biển bốn tỉnh miền Trung.
Ban hành chỉ thị số 11 CT BCT ngày 19 tháng 10 năm 2016 về việc tăng cường công tác quản lý môi trường ngành công thương.
Phát biểu tại buổi lễ, hai bộ trưởng nhấn mạnh vai trò quan trọng của công tác bảo vệ môi trường.
Trong quá trình phát triển bền vững kinh tế đất nước nói chung và ngành công thương nói riêng.
Chương trình phối hợp được ký kết sẽ góp phần quan trọng trong việc hoàn thành nốt các nhiệm vụ.
Mà Đảng, Quốc hội và Chính phủ đã giao cho Bộ Công Thương và Bộ Tài nguyên và Môi trường.